Để phát huy giá trị di sản đô thị, khai thác không gian chống khu vực nội đô lịch sử.
Vừa qua, thành phố Hà Nội đã thực hiện đục thông các vòng cầu từ phố Phùng Hưng tới ga Long Biên.
Tuy nhiên, thời điểm này thì dự án đã phải tạm dừng thi công bởi trong quá trình triển khai đã phát sinh những vướng mắc.
Kỳ vọng về một dự án với không gian công cộng phục vụ cộng đồng về văn hóa du lịch của người dân.
Đã bị chậm lại và chưa hẹn ngày hoàn thiện.
Vòm cầu Phùng Hưng, sau 2 tháng kể từ ngày dừng thi công.
Con ngõ vốn nhỏ này lại bị thu hẹp bởi tấm tôn quây này.
Sau khi đục thông vòm số 93, thì đến ngày 17 tháng 8, Hà Nội tiếp tục thí điểm đục thông thêm 5 vòm.
Từ vòm 79 đến vòm 83. Thế nhưng đang thi công đục vòm 79 thì tạm dừng.
Tôi đang đứng tại vòng cầu số 79, đoạn giao giữa phố Gầm Cầu và phố Hàng Lược.
Đây là một trong 5 vòng cầu được đập thông mới đây của dự án mở rộng không gian phố cổ.
Như quý vị có thể thấy, mặc dù đã được quây tôn lập hàng rào.
Và một số biển cảnh báo, nhưng thực tế không có bất kỳ công nhân hay hoạt động thi công nào.
Được biết, dự án đã tạm dừng thi công nhiều tháng nay.
Công trình dang dở khiến cho con ngõ trước đây vốn dĩ đã chật hẹp, nay lại càng chật hẹp hơn.
Đã có người tai nạn ngã ở đây vào buổi tối.
Mà nhất là hôm nay cô đi qua là cũng chật chội và đông đúc, tầm tan tầm thì lại càng không đi được.
Trước khi thực hiện dự án, chủ đầu tư dự kiến mỗi vòng cầu hoàn thành việc đục thông sẽ mất từ 25 đến 35 ngày.
Với tiến độ như hiện nay, nhiều người dân đang thắc mắc.
Không biết đến bao giờ tổng 127 vòng cầu sẽ được hoàn thiện.
Theo Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội, đơn vị làm chủ đầu tư dự án này.
Việc tạm dừng thi công là do xuất hiện vết nứt trên vòm.
Có thể gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến công trình cũng như tuyến đường sắt đang hoạt động. Khi mở ra thì thấy rằng là nó không chỉ.
Nó nối dài từ mặt vòm bên này cho đến mặt vòm bên kia.
Do vậy là chúng tôi cũng đã cùng với lại các cái cơ quan có liên quan của bên chỗ ngành đường sắt.
Yêu cầu đơn vị thi công phải tạm dừng cái việc thi công.
Đồng thời là có yêu cầu cái đơn vị tư vấn thiết kế phải lập lại cái biện pháp thi công.
Nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cái quá trình thi công cũng như là cái việc mà an toàn chạy tàu.
trong khi chờ cục đường sắt
Đường sắt Việt Nam cho ý kiến cũng như điều chỉnh lại thiết kế.
Thì người dân dọc các vòng cầu hàng ngày vẫn phải sống trong cảnh chật chội, đi lại nguy hiểm.
Hình ảnh những vòng cầu thông thoáng tạo nên không gian văn hóa, ẩm thực, nghệ thuật.
Tạo nên dấu ấn riêng cho Hà Nội sẽ rất khó để về đích như tiến độ đã đề ra.